Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 21 tháng 12, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ninh Kiều.
Đã phối hợp với công an phường Thới Bình, quận Ninh Kiều.
Tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp người phương tiện đối với Đinh Ngọc Duy.
Sinh năm 1995, ngụ tại khu vực Bình Thường A, phường Long Tuyền, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Qua kiểm tra người và phương.
Tiện tại hiện trường thu giữ 4 viên nén màu xám và một gói tinh thể không màu.
Được Duy cất giấu bên trong lớp khẩu trang y tế.
Mở rộng điều tra, khám xét chỗ ở của đối tượng Duy, cơ quan chức năng thu giữ thêm 69 viên nén.
Một gói tinh thể không màu, hai chai nhựa chứa chất lỏng không màu, một cân tiểu ly.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Duy khai nhận 73 viên nén và 12 gói tinh thể.
Có khối lượng hơn 55,2372 gram đều là ma túy.
Riêng hai chai nhựa chứa 63 ml chất lỏng không màu là ma túy nước biển.
Hiện công an quận Ninh Kiều đã chuyển hồ sơ về phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Cần Thơ tiếp tục tiến hành điều tra xác minh làm rõ.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, ngày 21 tháng 12.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Trương Văn Định.
Tuổi, ngụ tại xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu, 12 năm tù.
Về tội giết người do có hành vi đánh trọng thương người hàng xóm.
Với thương tật lên đến 99.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào ngày 18 tháng 11 năm 2000.
Định sau khi đi đám giỗ về tới chòi vịt tại ấp Bình Chánh, xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu.
Thì phát hiện có một đàn bò đang ăn lúa của nhà mình nên lấy cây sắt ra.
Với ý định để đuổi bò.
Lúc này Định phát hiện anh Phan Tấn Hưng, 36 tuổi, ngụ xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu.
Đang ở gần đó chăn bò, nhưng để bò ăn lúa của nhà Định nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Định đã dùng cây sắt đánh ba cái vào người anh Hưng.
Khiến nạn nhân bị thương tích 99.
Sau khi gây án, Định ra đầu thú ngay sau đó.
Mặc dù nạn nhân Hưng thoát chết, nhưng xét thấy việc nạn nhân được cứu sống.
Là do yếu tố khách quan vì được cấp cứu kịp thời, nằm ngoài ý chí chủ quan của bị cáo.
Do đó bị cáo bị truy tố về tội giết người, lãnh án 12 năm tù giam.
Mới đây, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sau khi huy động hệ thống nhà thuốc.
Tham gia công tác phòng chống dịch Covid-19.
Tính đến nay chỉ khoảng hơn 800 nhà thuốc đồng ý tham gia.
Ngoài những nhà thuốc tư nhân thì còn có sự tham gia của hệ thống nhà thuốc Pharmacy.
Hệ thống nhà thuốc Long Châu, hệ thống nhà thuốc An Khang.
Theo thống kê của Sở Y tế, trong 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Thì huyện Cần Giờ chưa có nhà thuốc nào tham gia.
Hoạt động chính của các nhà thuốc trong chiến dịch cánh tay nối dài của ngành y tế.
Là cung ứng đầy đủ và đúng theo quy định các vật dụng và thuốc cần thiết.
Cho công tác chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người mắc covid mười chín.
Truyền thông, tư vấn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người f.
Và làm cầu nối giữa người F với các trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc covid mười chín tại cộng đồng.
Sáng 21 tháng 12, hơn 500 cán bộ giáo viên tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia hiến máu nhân đạo hưởng ứng chiến dịch lễ hội Xuân Hồng năm 2024.
Từ sáng sớm, hơn 500 cán bộ giáo viên tại các trường học trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Đã tham gia hiến máu nhân đạo tại điểm trường tiểu học.
Phạm Văn Chính, đường Đỗ Xuân Hợp, tp Thủ Đức.
Sắp tới, chương trình sẽ mở rộng ra 34 phường trên địa bàn các đoàn thể của hội.
Trung tâm Hiến máu Nhân đạo tp hcm đã cử 32 nhân viên y tế.
Cùng 4 xe lấy máu lưu động đến hỗ trợ.
Trong tuần vừa qua, thành phố Thủ Đức đã tổ chức được hơn 10 buổi hiến máu.
Tiếp nhận hơn 1.200 đơn vị máu.
Trong năm 2021, dù phải tạm ngưng nhiều lần vì thực hiện giãn cách xã hội.
Nhưng thành phố Thủ Đức vẫn tiến hành được 135 buổi hiến máu, nhận được 15.336 túi máu.
Nằm trong chương trình góp sức cùng hoạt động phòng chống Covid-19.
Của khối y tế tư nhân với Bộ Y tế, sáng 21 tháng 12.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiếp nhận hơn 80.000 viên xuyên tâm liên Tân Thâm Phát.
Do công ty Tân Tâm Phát tài trợ cho Bộ Y tế.
Đây là số thuốc đầu tiên được trao tới tay người bệnh tại Vũng Tàu.
Tiếp sau đó sẽ là Bình Định, Cần Thơ, Tây Ninh và Đồng Tháp.
Ông Lương Văn Quang, Phó Giám đốc Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đây là nhóm sản phẩm hỗ trợ cho bệnh nhân F không triệu chứng điều trị tại nhà.
Và nằm trong phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19 ở giai đoạn nhẹ và vừa.
Đại diện Tâm Tâm Phát cho biết, viên nang xuyên tâm liên Tâm Tâm Phát.
Là dược phẩm thuần Việt, chiết xuất tinh chất từ những cây xuyên tâm liên đủ tuổi.
Đủ phẩm chất và dược tính cao đúng với tiêu chuẩn của Bộ Y tế ban hành.
Đáp ứng được phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, hiện Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai tổ chức việc đến tận nơi.
Hỗ trợ cấp 900 thẻ căn cước công dân có gắn chip cho chức sắc các tôn giáo.
Và nhân viên y tế đang thực hiện công tác chống dịch trên địa bàn.
Trường Dòng Tên, phường Linh Trung, tp Thủ Đức, sáng ngày 21 tháng 12.
Hơn 100 vị linh mục tu sĩ đang tập trung để làm thẻ căn cước công dân.
Đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp Thủ Đức.
Đã cử cán bộ đến tận nơi để cấp căn cước cho họ.
Bằng sự hướng dẫn tận tình và tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Các cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực khẩn trương thực hiện các thủ tục làm căn cước công dân có gắn chip.
Việc làm căn cước công dân tại một địa điểm tập trung đã tiết kiệm được thời gian, công sức.
Và nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân. Nó giảm tiện được bao nhiêu thủ tục cho người dân và như vậy được thấy được cái tinh thần phục vụ của tất cả các người hữu trách để lo cái đời sống của dân, để giữ gìn an ninh trật tự thì nó là rất tốt. Hôm nay đối với tôi, tôi thấy là.
Khi mà anh chị em công an đến đây để giúp cho các cha, các thầy để làm thẻ căn cước.
Thì một bầu khí nó thoải mái, rồi cái không gian cũng là dễ chịu.
Và đặc biệt là thấy được cái tình thân và thấy mọi sự tương đối là nhẹ nhàng.
Rồi thời gian vừa rồi cũng là thời gian Covid nó ở đỉnh điểm nữa.
Cho nên không dễ dàng có thể là các nhân viên hay các anh chị em của bên công an.
Của bên chính quyền đến có thể giúp người dân có được cái cuộc gặp gỡ để làm thẻ căn cước.
Thì đến thời điểm bắt đầu nó giãn rồi, nó từ từ nó an toàn hơn.
Thì anh chị em tới đây để giúp các cha các thầy cũng như những tất cả mọi người.
Trong khu vực này có thể đến làm thẻ căn cước tốt hơn.
Bên cạnh chức sắc các tôn giáo, Công an tp Thủ Đức cũng nhanh chóng triển khai.
Cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip cho lực lượng nhân viên y tế đang chống dịch trên địa bàn.
Trong 3 ngày, hơn 900 người, bao gồm nhân viên y tế, chức sắc các tôn giáo.
Đã được hỗ trợ làm thẻ căn cước công dân tận nơi.
Để đảm bảo an toàn chống dịch, lực lượng công an sắp xếp theo lịch hẹn.
Nhằm giãn cách người tụ tập tại một thời điểm. Trong thời gian vừa qua là do cái tình hình bệnh dịch nó diễn biến phức tạp, do đó là cái việc mà người dân đến các cái trạm cấp căn cước công dân nó còn có giới hạn. Và đặc biệt là trong những ngày qua thì Công an thành phố Thủ Đức đã đến các cái giáo xứ nhà tu trên địa bàn để cấp căn cước công dân cho những tu sĩ ở đây. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng vẫn tiếp tục cấp căn cước công dân cho những y bác sĩ, đội ngũ bác sĩ thực hiện công tác tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Bởi vì đây là cái lực lượng mà họ không có thời gian để đi đến các trạm cấp căn cước công dân.
Để thực hiện cái việc đổi căn cước công dân có gắn chip.
Dù chiến dịch cấp thẻ căn cước công dân gắn chip đã kết thúc trong 10 ngày tới.
Nhưng công an tp Thủ Đức, tp Hcm vẫn tiếp tục duy trì hoạt động này.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất, phục vụ tốt nhất người dân đến làm căn cước công dân.
Gắn chip điện tử theo quy định nhằm đảm bảo mọi người dân đều được cấp thẻ căn cước mới.
Đảm bảo quyền lợi của người dân.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác liên quan đến vụ.
Sập cầu Cái Đôi Vàm, Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Giao thông tỉnh Cà Mau.
Với vai trò là chủ đầu tư đang làm báo cáo liên quan đến vụ việc này.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 21 tháng 12, một trụ chính cầu vượt sông Cái Đôi Vàm.
Bị lún dần, kéo theo nhịp giữa bị sập, rơi xuống nước gây tắc nghẽn giao thông.
Rất may là vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, trụ giữa bị lún sâu khoảng 4 mét kéo theo sập hai nhịp giữa.
Nhịp giữa rơi xuống nước chắn ngang dòng sông Cái Đôi Vàm.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Tân đã giăng dây cảnh báo người dân không qua lại khu vực.
Vừa xảy ra sự cố sập cầu nhằm bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Theo nhận định ban đầu thì có thể là do địa chất yếu hoặc bên dưới có túi bùn.
Cũng không loại trừ lỗi do khâu thiết kế.
Nguyên nhân chính xác đang được các lực lượng chức năng điều tra.
Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ban hành quyết định về biểu mẫu và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 12 vừa qua.
Theo đó, hộ chiếu vaccine được cấp cho người đã tiêm đủ hai mũi với 8 loại vaccine.
Đã được Bộ Y tế cấp phép.
Chứng nhận hộ chiếu vaccine được cấp sử dụng định dạng mã QR hết hạn sau 12 tháng.
Kể từ ngày mã QR này được khởi tạo.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, quy trình cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Được áp dụng thống nhất tại tất cả các cơ sở tiêm chủng trên cả nước.
Quy trình cấp gồm 3 bước.
Bước 1, các cơ sở tiêm chủng rà soát, xác minh, xác thực thông tin người dân.
Tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Bước 2, các cơ sở tiêm chủng thực hiện ký số dữ liệu tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Nền tảng này kết nối, chia sẻ dữ liệu tiêm chủng với hệ thống quản lý cấp chứng nhận.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, đáp ứng theo các quy định về kết nối dữ liệu y tế.
Do Bộ Y tế ban hành.
Bước 3, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thực hiện ký số giấy xác nhận tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín tập trung, chứng nhận được cấp sử dụng định dạng mã qr.
Theo tiêu chuẩn của EU quy định.
Qua tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu, cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh công an.
Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện hai công dân là Đỗ Thị Lan và Phạm Tuấn Anh.
Dùng chứng minh nhân dân và căn cước công dân giả để làm thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu.
Theo khai nhận, với giá 800.000 đồng, Đỗ Thị Lan và Phạm Tuấn Anh đã nhờ.
Một đối tượng không quen biết qua Facebook làm căn cước công dân trong thời gian ngắn.
Xét thấy hai công dân này.
Không có động cơ mục đích xấu, nhận thức pháp luật còn hạn chế và chưa gây hậu quả nghiêm trọng.
Thân nhân tốt, chưa vi phạm pháp luật nên phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hải Phòng.
Đã báo cáo giám đốc công an thành phố xử phạt vi phạm hành chính.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá, gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu.
Cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng, tám đối tượng là con bạc.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, TV, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Từ tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, tại địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Hòa Bình.
Thời gian gần đây xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, trong đó nổi lên một số đối tượng với hành vi trộm cắp vặt.
Tuy mức giá trị tài sản không lớn, nhưng đối với bà con dân tộc, tài sản bị lấy mất thường là tài sản duy nhất của gia đình.
Đặc biệt là cuối năm, thời điểm tội phạm trộm cắp tài sản hoạt động mạnh nhất.
Người dân cần nêu cao cảnh giác phòng ngừa bảo vệ tài sản.
Sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng trong vụ trộm cắp tài sản này là Đinh Văn Duẩn, sinh năm 1982.
Trú tại xã Thành Sơn, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Lợi dụng đêm tối sơ hở, người dân mất cảnh giác, đối tượng đã lấy trộm một chiếc xe mô tô Honda Way.
Biển kiểm soát 28 F 7 6486 và một chiếc ví đen nằm trong cốp xe, ước tính trị giá tài sản hơn 8 triệu đồng.
Ngày 1 tháng 8 năm 2011 em có xuống chơi thị trấn.
Lúc đó khoảng 1 giờ 2 giờ đấy em có qua tuyến 3 của phố Trường Sại này.
Là đi qua một nhà.
Còn chìa khóa xe cắm ở trong ổ khóa thì đi lúc đấy không có xe về.
Thì em qua hai lần, lần thứ hai thì em thấy em mở cổng vào, em lấy cái xe kia.
Thường là các đối tượng thì nhìn chung là toàn là đối tượng là nghiện, nghiện ngập.
Thì do đó là các đối tượng này là không có nghề nghiệp ổn định, không có công ăn việc làm.
Dẫn đến những cái việc là lợi dụng.
Cái sơ hở của người dân khi mà người dân đi làm ăn, đi làm nương làm rẫy.
Cũng như là đi buôn đi bán thì các đối tượng này đã lợi dụng cái đó để đột nhập vào trộm cắp vặt.
Đặc biệt là trộm tiền hoặc là trộm những cái tài sản khác mà người dân người ta sơ hở.
Huyện Mai Châu là huyện vùng cao của tỉnh Hòa Bình.
Giáp danh với nhiều tỉnh như Sơn La, Thanh Hóa.
Hàng năm thu hút đông đảo khách đến du lịch.
Đây là cơ hội để các đối tượng trộm cắp tài sản nhắm vào.
Ngoài ra, chúng cũng thường lợi dụng địa bàn rộng, nhà dân thưa thớt.
Không có khóa cổng, không hàng rào chắc chắn để trộm cắp vặt của người dân.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Mai Châu đã điều tra khám phá 28 vụ trộm cắp tài sản so với năm 2020.
Loại tội phạm này giảm mạnh. Đấy.
Qua đó thì cũng thấy rằng là ngoài những các đối tượng này trộm cắp.
Thế thì cái tính bảo.
Quản lý tài sản của người dân thì nói chung là nhìn chung là còn sơ hở nhiều.
Tuyên truyền đến người dân, đến tận nhà của từng các hộ dân ở trong các trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Và đặc biệt là chúng tôi đã đăng những cái bài về tuyên truyền.
Những cái bài khuyến cáo người dân.
Cần có cái biện pháp phòng ngừa, cần để phòng tránh những cái vấn đề liên quan đến tội phạm trộm cắp tài sản này.
Để làm sao để có cái giữ gìn chung, chứ không để xảy ra những tình trạng này thì rất là vất vả trong quá trình điều tra cũng như là khó khăn cho người dân.
Cuối năm là thời điểm tội phạm trộm cắp tài sản gia tăng.
Chính vì vậy, ngoài cảnh báo từ lực lượng chức năng thì người dân cũng cần nêu cao cảnh giác.
Tự bảo quản tài sản của gia đình để tránh kẻ gian lợi dụng sơ hở.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Khi xảy ra mất trộm, cần báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất để kịp thời điều tra, truy xét.
Bảy công nhân bị bỏng nặng do nổ bình khí.
Vụ tai nạn lao động vừa xảy ra vào ngày hôm qua tại khu công nghiệp Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Vụ nổ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Triển Bằng thuộc khu công nghiệp Hải Yên, thành phố Móng Cái.
Sau tai nạn, các nạn nhân được đưa vào trung tâm y tế thành phố sơ cứu và chuyển lên các bệnh viện tuyến trên.
Trong đó có 6 bệnh nhân bỏng nặng.
Đã được chuyển tuyến lên Bệnh viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Hà Nội.
Còn một bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Theo chẩn đoán, 7 nạn nhân đều bị bỏng lửa độ 3, diện tích từ 50 đến 80%.
Hiện các nạn nhân đang được hồi sức cấp cứu tại các bệnh viện.
Và các lực lượng chức năng thành phố Móng Cái đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với cơ quan chức năng liên quan.
Hiện đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy kiosk.
Xảy ra tại chợ Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước, gây thiệt hại nặng nề cho tiểu thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h tối ngày 20 tháng 12.
Tiểu thương và người dân phát hiện nguồn lửa phát ra từ kiosk buôn bán hàng gia dụng.
Trong chợ Thanh Lương, thị xã Bình Long của hộ bà Trần Thị Khanh.
Nên hô hoán và dùng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Tuy nhiên do hộ bà Khanh buôn bán nhiều mặt hàng dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước phối hợp với lực lượng địa phương.
Điều động hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Khoảng hơn 20 phút, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn.
Tuy không thương vong về người nhưng hàng hóa của kiosk bị ngọn lửa thiêu dụi, ước thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc được xác định có thể là do chập điện.
Vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản thứ 5 yêu cầu lắp camera giám sát theo đúng lộ trình.
Tại Nghị định số 10 và Nghị định và Nghị quyết 66 của Chính phủ.
theo đó bộ giao thông vận tải yêu cầu sở hữu các phương tiện chữa cháy
Giao thông vận tải các tỉnh thành phố tiếp tục chỉ đạo, hướng dẫn đơn vị vận tải.
Kinh doanh vận tải trên địa bàn khẩn trương thực hiện nghiêm việc lắp đặt camera trên xe.
Để ghi lưu trữ hình ảnh trong quá trình tham gia giao thông.
Đối với các phương tiện xe thuộc diện phải lắp camera, xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Có sức chứa từ 9 chỗ trở lên, xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo.
Thời gian thực hiện đảm bảo xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2021 theo nghị quyết số 66.
Ngày 7 ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ, hiện số lượng phương tiện đã lắp camera.
Chiếm tỷ lệ rất thấp so với tổng số phương tiện phải lắp theo nghị định số 10.
Tính đến ngày 14 tháng 12 mới có hơn 42.000 trong tổng số hơn 200.000 phương tiện.
Kinh doanh vận tải đã lắp cặp camera và đạt tỷ lệ gần 21.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có chỉ thị triển khai kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội xuân Nhâm Dần 2021.
Chỉ thị yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM, các hãng hàng không Việt Nam, các cảng vụ hàng không.
Thành lập ban chỉ đạo phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân Nhâm Dần hai nghìn.
Đồng thời công bố số điện thoại đường dây nóng và thường trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận xử lý thông tin liên.
Đến nhiệm vụ của đơn vị và xây dựng kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động của các đơn vị hoạt động.
Tại cảng hàng không, bảo đảm an ninh an toàn, vệ sinh thực phẩm trên các chuyến bay.
Tại các cảng hàng không, kiểm tra giám sát các chuyến bay chậm chuyến, hủy chuyến.
Nghĩa vụ của các hãng hàng không Việt Nam đối với hành khách trong trường hợp chậm và hủy chuyến.
Tăng cường kiểm tra giám sát công tác phòng chống covid mười chín của các đơn vị tại cảng hàng không.
Sân bay và yêu cầu các cán bộ nhân viên của đơn vị thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Thưa quý vị, sau một năm triển khai thực hiện đề án xây dựng phường Triềng Lề.
Thành phố Sơn La điển hình tiêu biểu về an ninh trật tự và trật tự đô thị năm 2022.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao của chính quyền thành phố, những cách làm cụ thể của lực lượng công an.
Đặc biệt là sự ủng hộ đồng tình của Đảng bộ, chính quyền nhân dân phường Triềng Lề.
Đến nay đề án đã cơ bản đạt được mục tiêu, yêu cầu đề ra.
Trong đó thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững, diện mạo đô thị ngày càng đổi mới và văn minh.
Đây là một buổi hướng dẫn nhân dân tại các tổ, bản ở phường Triềng Lề.
Sử dụng Zalo cung cấp thông tin, tố giác tội phạm đến lực lượng cảnh sát khu vực.
Đến nay, mô hình điểm Zalo camera an ninh của phường Triềng Lề đã có gần 1.500 thành viên tham gia.
Tích cực nhiệt huyết là cánh tay nối dài với lực lượng.
Công an cơ sở. Từ 1.344 mắt camera trích xuất thu thập thông tin camera an ninh, lực lượng công an đã phát hiện bắt.

Địa bàn rộng, dân số đông, trình độ dân trí còn ở nhiều thang bậc khác nhau.
Nhưng với việc xây dựng kế hoạch chi tiết, rõ người, rõ việc, rõ thời gian.
Đến mỗi mục tiêu đều gắn với cuộc sống của người dân.
mười ba trên mười ba tổ
Ba tổ bản với gần 3.400 hộ đã ký giao ước thi đua xây dựng tổ bản.
Đạt tiêu chuẩn an toàn về an ninh trật tự đô thị, cụm dân cư an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng công an đã rất là nhiệt tình, trách nhiệm đến từng hộ gia đình.
Cho ký cam kết cái việc giữ gìn an ninh trật tự tại địa bàn.
Và cũng đi từng ngõ gõ từng nhà để vận động cán bộ đảng viên và nhân dân.
Thực hiện tốt các cái việc mà khai báo tạm trú tạm vắng rồi là.
Việc mà đảm bảo an ninh trật tự, các cái đường điện, đường ngõ xóm các thứ là đều được lắp đặt đầy đủ.
Và được nhân dân đồng tình ủng hộ rất là cao.
Bên cạnh việc phân công trách nhiệm quản lý các tuyến đường, tuyến ngõ đạt tiêu chí văn minh đô thị.
Các ban ngành đoàn thể, trong đó lực lượng công an là nòng cốt.
Tăng cường công tác quản lý trật tự đô thị.
Không để xảy ra tình trạng lấn chiếm hành lang, vỉa hè, lòng đường để kinh doanh buôn bán.
Sau khi đề án được triển khai thực hiện.
Đã tạo được bước đột phá, làm thay đổi về nhận thức và ý thức trách nhiệm của cấp ủy chính quyền.
Các cấp và cả hệ thống chính trị cũng như là từng người dân trong cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng đô thị văn minh, sáng, xanh, sạch đẹp.
Và được nhân dân các dân tộc trên địa bàn phường là đồng tình, ủng hộ, tích cực tham gia.
Phòng ngừa các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Trên cơ sở đánh giá tình hình trật tự an ninh trật tự tại địa bàn trên địa bàn.
mười hai xã phường của thành phố sơn la
Trên cơ sở đó thì chúng tôi xây dựng đề án với những 6 nhiệm vụ trọng tâm, 57.
Công việc, giải pháp cụ thể để tổ chức thực hiện.
Thành phố trực tiếp làm trưởng ban, công an làm thường trực.
Hai tháng thì tổ chức hội nghị họp từ tổ bản đến các phòng ban của Ủy ban thành phố và ban chỉ đạo.
Để đánh giá chi tiết nội dung này.
Cho đến thời điểm hiện tại thì 57 cái nhóm công việc giải pháp cụ thể.
Để thực hiện 6 cái nội dung chuyên đề chính này thì đã cơ bản hoàn thành.
Một diện mạo mới.
Trên mảnh đất Triềng Lề tiếp tục khẳng định chủ trương lớn của Bộ Công an.
Hướng đến xây dựng đơn vị cơ sở ngày càng vững mạnh.
Và từ kinh nghiệm xây dựng phường điểm về an ninh trật tự và trật tự đô thị.
Lực lượng công an thành phố Sơn La tham mưu đề xuất xây dựng các mô hình điểm tiếp theo.
thưa quý vị đại hội đại biểu phụ nữ bộ công an lần thứ chín nhậm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đã thành công tốt đẹp, mở ra một giai đoạn phát triển mới của phong trào phụ nữ.
Và hoạt động của các cấp hội phụ nữ Bộ Công an.
Dù ở vị trí công tác nào, các chị em vẫn luôn phấn đấu hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Gắn công tác hội với công tác chuyên môn.
Thời gian qua, các cấp trong Hội Phụ nữ Bộ Công an đã đăng ký thực hiện mới.
Hơn 600 công trình, mô hình phần việc do phụ nữ đảm nhận.
Nhiều mô hình cách làm sáng tạo, hiệu quả trong công tác tuyên truyền.
Giáo dục hội viên gắn liền với triển khai cuộc vận động xây dựng phong cách.
Người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Và từ những mô hình như thế mà chị em đã phát huy được khả năng.
Khẳng định được vị thế của mình trong đơn vị và mô hình phụ nữ cảnh sát giao thông.
Sẵn sàng, chủ động tham gia công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ các sự kiện chính trị quan trọng là một trong số đó đã để lại ấn tượng.
Tốt đẹp về hình ảnh người nữ chiến sĩ công an nhân dân.
25 nữ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã được lựa chọn từ các đơn vị.
Với tiêu chí đảm bảo về sức khỏe.
Hình thức, chiều cao và nghiệp vụ để thành lập một đội hình nữ đặc biệt.
Đây cũng chính là công trình phần việc mà Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Giao thông.
Cùng chung tay thực hiện mang ý nghĩa thiết thực.
Đăng ký với Hội Phụ nữ Bộ và Đảng bộ Cục Cảnh sát Giao thông.
Để thực hiện cái phần việc là phụ nữ Cục Cảnh sát Giao thông sẵn sàng.
Chủ động tham gia công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các sự kiện chính trị quan trọng.
Để đảm bảo cái yêu cầu của công việc lần này.
Thì hội phụ nữ đã thực hiện cái công tác huấn luyện đối với đội hình nữ.
Từ việc điều khiển phương tiện đến các cái tình huống nghiệp vụ.
Diễn ra trong cái quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Các đồng chí đều phải đảm bảo cái yêu cầu cao nhất.
Đó là đảm bảo an toàn tuyệt đối trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Không để xảy ra bất cứ một cái sai sót nào dù rất là nhỏ.
Đại úy Nguyễn Mai Thanh tham gia từ những ngày đầu khi mới xây dựng đội hình.
Nữ chiến sĩ công an này khá bận rộn với công việc.
Gia đình khi ba con còn nhỏ tuổi.
Chồng công tác trong lực lượng quân đội cũng thường xuyên vắng nhà.
Nhưng đại úy Thanh cũng như các chị em đồng nghiệp.
Luôn quan niệm rằng tham gia cùng đội hình nữ.
Và thực hiện nhiệm vụ tại nhiều sự kiện quan trọng.
Vừa là trách nhiệm, vừa là vinh dự, vừa là cơ hội.
Để tạo dựng hình ảnh đẹp về người phụ nữ trong lực lượng công an nhân dân.
Khi mà tham gia cái dẫn đoàn Đại hội Đảng 13 đấy.
Thì ăn ở tập trung nửa tháng cơ.
Thì lúc đấy thì mình cần cái sự hỗ trợ.
Cũng như là giúp đỡ rất nhiều của gia đình.
Của ông bà rồi nhất là ông xã.
Gần như là phải chia ca ra.
Ví dụ như vợ đi công tác thì ông xã cũng phải cần.
Phải có cái sự điều phối, cũng phải điều chỉnh nhiều trong công việc.
Thật ra đấy là cái câu chuyện đấy thì không của riêng ai.
Bởi vì là cái vai trò của người phụ nữ thì.
Vừa phải giữ lửa trong gia đình.
Vừa phải, tức là vừa làm nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao.
Thật ra lúc suy nghĩ thì nghĩ là nó khó khăn.
Thật ra đấy cũng là cái vinh dự.
Cũng là cái động lực để chị em nỗ lực hơn.
Cố gắng hơn, hoàn thiện mình thôi ạ.
Trong thời gian diễn ra sự kiện.
Các chị em trong đội hình thường thức dậy từ 4 giờ sáng.
để chuẩn bị đến các địa điểm đón dẫn.
Trong thời tiết lạnh giá của mùa đông.
Hay trải qua cả ngày nắng nóng.
Trên những tuyến đường của mùa hè.
Rồi kết thúc rất muộn.
Khi các đoạn dẫn đều đã an toàn.
Nhưng đó không phải là những khó khăn gì với các chị.
Mà phải xa nhà, xa con nhiều ngày.
Mới chính là những điều.
Không dễ gì vượt qua.
Và những lúc như thế.
Ngoài gia đình và người thân.
Các nữ cảnh sát giao thông này.
Còn có một điểm tựa vững chắc.
Đó là các chị em trong hội phụ nữ.
Hầu hết thì các đồng chí đều.
Ở trong cái độ tuổi đang nuôi con nhỏ.
Và đấy là cái khó khăn lớn nhất.
Ban chấp hành hội thì chúng tôi.
Cũng rất là hiểu và chia sẻ.
Và với mỗi một cái đồng chí.
Mỗi một cái hoàn cảnh.
Thì chúng tôi đều có cái sự nắm bắt.
Và chia sẻ đối với chị em.
Từ cái việc khó khăn trong cái nuôi dạy con cái.
Rồi cái chia sẻ với chị em.
Trong cái việc là những cái khó khăn mà diễn ra trong cái cuộc sống.
Đặc biệt là những cái thời điểm.
Mà các đồng chí thực hiện các cái nhiệm vụ của mình.
Thì trong những cái điều kiện như thế.
Thì ban chấp hành chúng tôi luôn luôn đồng hành.
Cùng chị em chia sẻ, động viên.
Và với những cái hoàn cảnh đặc biệt.
Thì chúng tôi cũng có tham mưu đề xuất.
Với lãnh đạo cục để có cái giải quyết kịp thời.
Gỡ về cái mặt tinh thần đối với chị em.
Đến nay, đội hình nữ đã làm nhiệm vụ.
Tại nhiều sự kiện quan trọng.
Thể hiện vai trò, trách nhiệm của những nữ.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông trong công tác chuyên môn.
Phần việc này đang được tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Trong toàn thể chị em phụ nữ của lực lượng cảnh sát giao thông. Kết quả này không chỉ góp phần nâng cao nhận thức, vai trò, trách nhiệm của cán bộ hội viên đối với các sự kiện chính trị.
Trọng đại của đất nước mà còn.

Thông và tạo một bước dài trong.

Có hình ảnh của.

chỉ có hình ảnh tựa ích
sự giữ nhau thực hiện